Thú cưng của một bệnh viện nhiễm virus SARS-CoV-2 tại Hồng Kông, Trung Quốc đang được xác nhận là có biểu hiện nhiễm bệnh.
Các quan chức của Hồng Kông Trung Quốc cho biết sẽ tiến hành thêm các xét nghiệm để xác định chú chó này có thực sự bị lây nhiễm hay không.
Nếu được xét nghiệm dương tính với virus, đây sẽ là trường hợp đầu tiên lây nhiễm ở động vật.
Bộ Nông nghiệp Hồng Kông cũng khuyến cáo vật nuôi của các bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2 cũng cần phải được cách ly kiểm dịch.